Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại địa bàn phường Phú Hữu, quận 9.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan, thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường khoanh vùng dập dịch.
Và không để dịch lây lan ra diện rộng.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là chốt kiểm dịch động vật tạm thời vừa được thành lập ngay sau khi dịch tả lợn châu Phi.
Đã bùng phát trên địa bàn.
Tại các chốt này, các lực lượng đã tăng cường kiểm soát vận chuyển động vật.
Và tiêu độc khử trùng phương tiện.
Riêng lực lượng công an sẽ tăng cường lực lượng để chốt chặn, kiểm tra xử lý như tạm dừng.
Phương tiện vận chuyển động vật, sản phẩm động vật để kiểm tra hồ sơ, giấy tờ liên quan.
Và tình hình vệ sinh thú y nhằm ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Tại các cơ sở giết mổ thì chúng ta cũng kiểm soát chặt chẽ cái nguồn heo từ các cái tỉnh.
Mà có dịch đưa về thì chúng tôi cũng phối hợp với lại các tỉnh.
Chúng ta có ký kết liên tịch để mình giám sát cái nguồn heo nhập về.
Và đối với nguồn heo từ các tỉnh mà có dịch thì trước khi đưa về thành phố là phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và sau khi mà giết mổ thì chúng tôi cũng lấy mẫu hạch từ các cái con heo này để mà chúng ta giám sát một lần nữa.
Để đánh giá các nguy cơ về cái dịch bệnh xâm nhập vào trong thành phố.
Biện pháp thứ hai là chúng tôi tập trung là cái tuyên truyền và kiểm tra vận động người dân.
Là thực hiện tốt các giải pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi.
Và hiện nay thì về phía chi cục cũng đã triển khai trên 4.000 cái checklist.
Trong đó có ghi nhận đánh giá về cái an toàn sinh học của từng hộ chăn nuôi.
Và hướng dẫn người dân những cái biện pháp để mà khắc phục những vấn đề còn vướng.
Trong cái việc thực hiện cái an toàn sinh học.
Đã triển khai là cấp phát các cái ủng để mà người chăn nuôi yêu cầu các thương lái.
Khi mà vào khu vực chăn nuôi là phải thay ủng trước khi đi vào.
Và phải phun thuốc tiêu độc khử trùng đối với xe vận chuyển heo cũng như là cái người đi thu mua heo.
Hiện nay, ngoài các trạm kiểm dịch cố định tại bốn hướng chính ra vào thành phố.
Các địa phương còn thành lập nhiều trạm kiểm dịch lưu động nhằm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời thành phố có chính sách hỗ trợ cho người chăn nuôi khi có lợn bị bệnh.
Cụ thể, đối với lợn con, lợn thịt các loại, hỗ trợ mức tối thiểu 80% giá thị trường.
Tại thời điểm có dịch bệnh xảy ra.
Đối với lợn nái, lợn đực giống đang khai thác thì hỗ trợ với mức từ 1,5 đến 2 lần.
So với mức hỗ trợ các loại lợn khác tại thời điểm có dịch bệnh.